Liên quan đến vụ nổ lò hơi khiến 6 người chết tại Đồng Nai, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh, ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu để điều tra hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động. Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh phê chuẩn.
Bước đầu, cơ quan chức năng xác định với vai trò là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh, nhưng trong quá trình vận hành lò hơi, ông Feng Yong đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra, quản lý bình hơi, không thực hiện việc kiểm định chất lượng, dẫn đến sự cố nổ lò hơi làm 6 người chết.
Qua quá trình sản xuất, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh lắp đặt một nồi hơi dạng ống nước, công suất sinh hơi 1.000 kg trên một giờ ở bên ngoài.
Cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Quá trình sử dụng, công ty phát hiện có hiện tượng trục trặc về mặt kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến sáng 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra, vận hành thì nồi hơi phát nổ.
Kết luận bước đầu sau khi khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, Công an tỉnh Đồng Nai xác định nguyên nhân do lỗi kỹ thuật, lò hơi phát nổ gây ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.